Dù mới được di rời đến khu tái định cư để tránh ngập lụt, tuy nhiên sau đợt mưa lũ đầu tháng 9 vừa qua.
Khu tái định cư tại xã Minh Hóa, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình đã xảy ra sạt lở.
Đất đá từ sườn núi bị xới lở lấp đè lên nhà dân.
Người dân chưa kịp an cư thì nay đã lại mang trong mình nỗi lo về an toàn tính mạng.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Nhiều ngày trôi qua, bà Trương Thị Thanh cũng như hàng chục hộ dân sống tại khu vực Cửa Chuông.
Vẫn chưa hết bàng hoàng lo lắng khi trong đêm khuya chứng kiến cảnh quả đồi bị rạn nứt.
Hàng chục khối đất đá sạt lở đổ xuống phía sau nhà.
Khu tái định cư cho những hộ dân được di rời khẩn cấp từ vùng ngập lụt lên vùng cao.
Được thực hiện năm 2015 với tổng kinh phí 26 tỷ đồng.
Hiện giai đoạn 1 của dự án đã hoàn thành, đưa 41 hộ dân các điểm bị ngập lụt nặng nhất.
Của xã Minh Hóa về sinh sống ổn định tại đây.
Hiện nay Ủy ban huyện sẽ tiếp tục vận động nhân dân di dời ra khỏi vùng bị ảnh hưởng, bị sạt lở.
Hai là sẽ kiểm tra và sẽ chỉ đạo.
Phòng ban liên quan để tập trung là cái xử lý như hụt sạt lở.
Và nếu có nguy cơ là các lô sau khi hốt mà các lô đất mà khối đất là tiếp tục sạt lở thì sẽ có những giải pháp cụ thể.
Hiện nay hàng chục hộ dân tại khu tái định cư Cửa Chuông, xã Minh Hóa.
Đang lo sợ tình trạng sạt lở sẽ tiếp tục diễn ra, đặc biệt thời điểm này đang là mùa mưa lũ.
Do đó, chính quyền huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình cần sớm có biện pháp khắc phục xử lý.
Để người dân yên tâm sinh sống lâu dài.